Với cân nặng của trẻ ở lứa tuổi này, hiện tượng lắng đọng miễn dịch nếu xảy ra cũng sẽ rất nhỏ và gần như không ảnh hưởng.